Thưa quý vị, sau hơn 3 năm phải trì hoãn vì dịch bệnh, năm nay lễ hội Quán Thế Âm được Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đầu tư tổ chức với quy mô hoành tráng hơn.
Đặc biệt hơn khi mà Ma Nhai Quán Thế Âm được công nhận là di sản thuộc tư liệu của chương trình Ký ức Thế giới khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Và lễ hội thu hút sự tham gia của rất đông các Phật tử và người dân, do đó mà công tác đảm bảo an ninh trật tự tại đây cũng được siết chặt hơn.
Từ rất sớm, hàng nghìn người dân và Phật tử khắp nơi đã hội tụ về chùa Quán Thế Âm nằm trong quần thể danh thắng Ngũ Hành Sơn.
Sau 3 năm trì hoãn, lễ hội năm nay có số người tham gia tăng cao, công tác đảm bảo an ninh trật tự vì thế cũng được siết chặt hơn.
Từng địa điểm diễn ra phần lễ, phần hội đều có sự kiểm soát của lực lượng an ninh và 11 đội nghiệp vụ.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ ngay lập tức hai đối tượng đang có hành vi móc túi, cướp giật tài sản.
Trong 2 ngày qua thì phía công an quận cũng đã chủ động phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thành phố.
Kịp thời phát hiện một số đối tượng móc túi có hành vi cướp giật trong khuôn viên lễ hội Quán Thế Âm.
Thì qua đó cũng đã kịp thời bắt được các đối tượng và làm rõ hành vi cũng như là thu hồi được tài sản cho người dân.
Công an trật tự thì quá tuyệt vời rồi, ở đâu cũng có bảo vệ, ở đâu cũng có công an.
Rồi ở đâu cũng có, và hơn nữa là nhân dân đã có ý thức thì rất trật tự tốt đẹp.
Với lễ hội quy mô lớn, ở đâu cũng bắt gặp tình trạng chen lấn, thậm chí là xô đẩy và các biến tướng khác như vấn nạn xin ăn.
Chèo kéo khách hay việc bày bán tràn lan các loài động vật để phóng sanh.
Tuy nhiên tại lễ hội Quán Thế Âm, những vấn nạn đó đã không còn.
Người dân cũng ý thức hơn khi vào viếng cảnh chùa, một lòng hướng về Phật với tâm nguyện cầu bình an đến mọi nhà.
Lễ hội năm nay quy mô là hoành tráng hơn, trang nghiêm hơn.
Mọi người là coi như là ai cũng có cái tâm nguyện của mình là cầu chúc cho nhà nhà đều bình an, an vui, sống trong cuộc sống hạnh phúc.
Tâm nguyện của cô cũng như tất cả mọi người đều cầu nguyện cho đất nước được bình an.
Mọi người được ấm no hạnh phúc, hướng tới Phật pháp quy y Tam Bảo.
Dịch bệnh được tiêu trừ.
Lễ hội Quán Thế Âm được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia vào năm 2000.
Phần lễ chính gồm lễ vía Đức Bồ Tát Quán Thế Âm, lễ dâng hương tưởng niệm Huyền Trân Công Chúa, lễ tế xuân cầu Quốc thái dân an.
Phần hội với nhiều hoạt động như trình diễn khinh khí cầu, điêu khắc đá mỹ nghệ non nước.
Bên cạnh đó là các chương trình biểu diễn nghệ thuật của các đoàn nghệ thuật dân tộc đến từ các nước Nhật Bản, Thái Lan, Ấn Độ.